Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 13 tháng 6, tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá quận Gò Vấp cơ bản thực hiện tốt.
Hiện nay tình hình dịch bệnh không còn khác biệt so với tình hình chung của toàn thành phố.
Lãnh đạo UBND tp hcm cũng lưu ý quận Gò Vấp vẫn còn vùng trọng điểm.
Cần siết chặt hơn nữa việc cách ly, giãn cách.
Vì càng làm càng kỹ thì việc gỡ phong tỏa sẽ an toàn hơn và triệt để hơn.
Quyết định cuối cùng việc có dừng giãn cách xã hội quận Gò Vấp theo chỉ thị số 16 hay không.
Sau 15 ngày thực hiện sẽ được lãnh đạo tp Hcm đưa ra trong sáng mai ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, trước mắt có thể nới lỏng trên diện rộng của quận Gò Vấp.
Nhưng siết chặt trên diện hẹp và ở những khu vực còn có nguy cơ cao.
Ubnd tp đề nghị Ubnd quận Gò Vấp ra soát lại tình hình dịch bệnh.
Trên 16 phường nới bớt các biện pháp không quá cần thiết để ổn định cuộc sống của người dân.
Đồng thời phân bổ tập trung nguồn lực cho việc phòng chống ở các vùng diện hẹp.